Thưa quý vị và các bạn, với 8 ngày nghỉ lễ vào tháng 4 này thì việc đi đâu làm gì, đi như thế nào luôn là chủ đề được nhiều người quan tâm, trong đó có cộng đồng của người khuyết tật.
Có thể nói dịp đầu năm mới hay các dịp nghỉ lễ Tết trong năm thường là quãng thời gian hầu hết người dân dành để đi du lịch cùng với gia đình và người thân.
Đối với cộng đồng người khuyết tật thì đây cũng là dịp để họ được cùng gia đình ra ngoài, cùng nhau ghi nhớ những kỷ niệm khó quên.
Và câu chuyện du lịch tiếp cận lại là vấn đề được họ quan tâm hơn bao giờ hết.
Các vấn đề về du lịch tiếp cận đã từng được nhắc tới, nhưng tới nay vẫn còn những hạn chế khiến người khuyết tật gặp nhiều khó khăn khi đi.
Chính vì vậy mà tại nhiều địa phương, các mô hình tuyến tour, các dịch vụ phục vụ cho người khuyết tật đi du lịch đang được đầu tư và phát triển mạnh mẽ.
Là giám đốc của Trung tâm Hành động vì sự phát triển hòa nhập IDEA, chị Nguyễn Hồng Oanh thường xuyên phải di chuyển khá nhiều.
Không chỉ riêng tại Hà Nội.
Mà còn ở các tỉnh thành khác trên cả nước.
Và không chỉ ở Việt Nam, chị cũng phải di chuyển khá nhiều đến các nước trên thế giới.
Chia sẻ với chúng tôi, chị cho biết, do công việc bận rộn nên mỗi khi có thời gian, chị lại mong muốn được đi du lịch cùng gia đình.
Thế nhưng cứ mỗi khi nghĩ tới chuyện đi du lịch tại Việt Nam, chị lại thấy vô cùng khó khăn.
Bởi dù nhiều lúc phải thuê đến những nơi đắt tiền, nhưng vẫn không thể đáp ứng được những nhu cầu tối thiểu dành cho người khuyết tật.
Tuy là tôi là khuyết tật vận động.
Mà cũng là dạng nặng ngồi trên xe lăn.
Nhưng mà do cái công việc của tôi nên tôi được đi lại rất là nhiều nơi.
Và cũng được đi ra nước ngoài nhiều.
Và chính cái điều mà được đi ra nước ngoài nhiều thì tôi lại cũng so sánh về cái việc mà cái sự thuận tiện.
Và những cái sự bất cập, những cái sự khó khăn, những cái rào cản của giữa những cái nước phát triển cũng như ở Việt Nam mình.
Và cái điều đấy làm cho những người khuyết tật vận động nó rất khó khăn.
Khi không phải là để đi du lịch mà chỉ là cái.
Đi làm việc, đi học tập.
Và đặc biệt là cái việc du lịch đối với người khuyết tật vận động và đối nói riêng và với người khuyết tật nói chung.
Nó vẫn là một cái gì đó nó hơi quá như là xa xỉ và người ta chưa dám nghĩ đến.
Không phải có thể là với từng gia đình, không phải là vì điều kiện kinh tế.
Mà thực sự là cái môi trường nó làm cho người ta khó tiếp cận, khó để đạt được cái mơ ước được đi du lịch như mọi người khác.
Tại các điểm du lịch, điểm công cộng có đường tiếp cận nhưng không đúng tiêu chuẩn.
Không đúng các hạng mục cần thiết.
Không có nhà vệ sinh tiếp cận tại các khu du lịch.
Các phòng, dịch vụ khách sạn không đáp ứng được cho nhu cầu của người khuyết tật là những rào cản.
Những khó khăn của cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam mỗi khi muốn đi du lịch.
Đây cũng là những băn khoăn của chị Nguyễn Hồng Oanh và là nỗi niềm của nhiều người khuyết tật có mong muốn được đi du lịch.
Có thể thấy nhu cầu được đi du lịch của cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam hiện nay là rất lớn.
Tuy nhiên, các điểm du lịch vẫn còn thiếu nhiều điều kiện tiếp cận.
Để người khuyết tật có thể đi du lịch một cách thoải mái và an tâm.
Đứng trước nhu cầu thực tiễn trên, tại Việt Nam hiện nay, các tổ chức, dự án cũng như các địa điểm.
Công ty du lịch đang nỗ lực không ngừng nhằm phát triển các dịch vụ du lịch dành cho người khuyết tật.
Và một trong những việc đầu tiên là lắng nghe tâm tư, nguyện vọng của chính những người trong cuộc.
Để xem họ cần gì và muốn gì.
Người không khuyết tật, người ở cơ quan, người làm ở công ty du lịch hay là những cái đơn vị.
Có liên quan thì đến để mọi người nói chuyện với nhau, xem là nhu cầu của chúng tôi là cái gì.
Chúng tôi gặp khó khăn gì để cùng chia sẻ tâm tư tình cảm, rồi cùng đưa ra những cái còn hạn chế.
Để mình xem là có thể tháo gỡ được đến đâu, có thể là cải tạo được đến đâu.
Và chúng tôi cũng muốn cho mọi người biết, nhất là những người khuyết tật hoặc là những cái đơn vị.
Liên quan, ví dụ nhà hàng, khách sạn, rằng là chúng tôi làm cái này.
Là ở Việt Nam có văn bản pháp lý rất là rõ ràng về những cái vấn đề có liên quan đến du lịch tiếp cận.
Tháng 11 năm 2017, website dulichtiepcan.com đã chính thức được đưa vào hoạt động.
Trở thành một trong những công cụ hỗ trợ đắc lực cho người khuyết tật khi đi du lịch.
Đây là dự án do nhóm Vì tương lai tươi sáng thuộc Hội Người Khuyết tật thành phố Hà Nội.
Thực hiện từ tháng 12 năm 2016.
Website cung cấp các thông tin về địa điểm du lịch có hạ tầng hỗ trợ cho người khuyết tật.
Các tuyến, phương tiện giao thông người khuyết tật có thể sử dụng cùng với những văn bản pháp luật.
Các chính sách có liên quan tới người khuyết tật.
Được nhóm dự án cập nhật thường xuyên. Các cuộc khảo sát thực tế cập nhật nguồn thông tin hiệu quả.
Và chính xác nhất cũng liên tục được tổ chức.
Tại trang web, hàng loạt các điểm tham quan, khách sạn, nhà hàng trên khắp các tỉnh thành trong cả nước.
Cùng các tuyến vận chuyển như sân bay, ga tàu và một số điểm xe buýt được thông tin chi tiết.
Những người khuyết tật cũng tìm thấy ở đây các văn bản pháp luật liên quan đến người khuyết tật.
Cùng nhiều tin tức liên quan đến người khuyết tật, tư vấn cho người khuyết tật khi đi du lịch.
Những câu chuyện về người khuyết tật. Bọn tôi hướng đến là không phải là du lịch chỉ cho người khuyết tật mà du lịch cho người yếu thế, du lịch cho mọi người, đúng như là tổ chức du lịch thế giới đề ra năm 2016 là Tourist for All, tức là du lịch cho tất cả mọi người. Ví dụ như là người già có thể là họ.
Thì đấy không phải là người khuyết tật, đúng không? Hay là trẻ em người ta đi xe nôi, bố mẹ phải đẩy xe nôi thì đấy cũng không phải là thể là người khuyết tật được. Nhưng nếu mà có những cái đường dốc, những cái hỗ trợ thì rõ ràng rằng là cái du lịch đấy là cho tất cả mọi người.
Tất nhiên là vẫn sẽ có những nơi này nơi kia, nhưng mà chúng tôi nghĩ rằng là cứ hãy nhìn vào những cái điểm.
Mà tươi đẹp trước để mình có động lực, mình có thấy rằng là.
Trước hết là người khuyết tật trước đây ít ra đường, nhưng mà bây giờ cũng đã có thông tin.
Trên các trang web hay là trên trang dulichtiepcan.com của chúng tôi.
Cung cấp cái thông tin đấy thì mọi người sẽ ra đường nhiều hơn.
Và mọi người cũng biết đến nhu cầu của người khuyết tật nhiều hơn.
Những cái điểm mà chưa cải tạo, những cái điểm mà còn hạn chế.
Thì trong quá trình tới là mọi người cải tạo hay là mọi người có sửa sang thì mọi người lưu ý đến vấn đề đấy.
Nói tới các dịch vụ du lịch dành cho người khuyết tật.
Không thể không nhắc tới các đại lý công ty du lịch tại Việt Nam hiện nay.
Bởi không chỉ đáp ứng nhu cầu của các khách du lịch là người khuyết tật tại Việt Nam.
Các đại lý, công ty du lịch còn là nơi tiếp nhận và đáp ứng các nhu cầu cấp thiết.
Của khách du lịch quốc tế đến với Việt Nam, trong đó có các khách du lịch là người khuyết tật.
Công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch và thương mại Tam Kỳ.
Còn được biết tới với cái tên Threeland.
Là một trong những công ty du lịch đang tích cực hoạt động tại Việt Nam.
Bên cạnh các đối tượng khách là người Việt Nam và các khách du lịch quốc tế đến với Việt Nam.
Công ty này cũng bắt đầu chú trọng và tìm kiếm xây dựng các tuyến tour.
Các chương trình dành cho các khách du lịch là người khuyết tật.
Cũng như công ty này, một số công ty du lịch, lữ hành tại Việt Nam.
Cũng đã bắt đầu chú trọng đầu tư, phát triển các dịch vụ dành cho cộng đồng người khuyết tật.
Trước kia thì chúng tôi chỉ nghiên cứu.
Theo quy mô của công ty thôi.
Tức là nghiên cứu và khảo sát để hoàn thiện những cái tuyến tour đó.
Và chúng tôi cũng có một số khách du lịch bị khuyết tật chưa nhiều.
Và chúng tôi cũng chưa chủ động lắm về cái hình thức tour này.
Bởi vì chúng tôi nghĩ rằng thứ nhất là làm rất là khó và phải rất là cẩn thận.
Và đặc biệt là trong những cái mùa cao điểm thì chúng tôi thiếu cả người.
Lẫn thiếu những cơ sở vật chất tương ứng từ các nhà cung cấp.
Thế nhưng mà sau khi dự hội thảo về các cơ sở vật chất và dịch vụ cho người đi du lịch.
Mà.
Những người bị khuyết tật thì chúng tôi đã nhìn thấy một số vấn đề.
Mà chúng tôi có thể kết hợp với các hội người khuyết tật ở Việt Nam.
Làm giống như là một quan hệ tương hỗ giữa hai bên.
Bên hội thì đã có một website rất là tốt với rất là nhiều chi tiết.
Cho những người khuyết tật có thể đi du lịch.
và bản thân chúng tôi thì bây giờ chúng tôi phải tăng cường khâu marketing
chúng tôi sẽ phải dựa rất nhiều vào các bạn tour guide
Chúng tôi phải làm các chương trình training.
Rồi nhắc nhở, rồi khuyến cáo, khuyến nghị cho các bạn tour guide.
Và những người đi theo những tour du lịch.
Người khuyết tật này. Các bạn sẽ đóng vai trò chính.
Và ngoài ra có một số tour là chúng tôi sẽ phải cử điều hành đi theo để chăm sóc.
Như tôi được biết thì trên thế giới như ở các nước là Mỹ hoặc các nước châu Âu.
Thì là về các trang thiết bị cho phẫu thuật thì đã được cung cấp rất đầy đủ.
Và cũng như là tạo điều kiện tốt nhất cho khách du lịch.
Là những người khiếm khuyết, những người bị khuyết tật.
Thì tôi nghĩ là trong tương lai là chúng ta có thể để cải tiến nhiều hơn nữa.
Để tạo cơ hội tốt nhất cho người khuyết tật du lịch tại Việt Nam.
Cũng như là thúc đẩy nền du lịch tại Việt Nam phát triển hơn nữa.
Những người không khuyết tật thì cái nhu cầu du lịch của người ta đã cao.
Và những người khuyết tật thì nhu cầu du lịch càng cao hơn.
Và đặc biệt là khi mà người ta đi du lịch thì người ta lại rất dễ bị tự ti.
Cho nên là làm hướng dẫn viên cho những người khuyết tật.
Thì chúng ta lại càng phải khéo léo, phải càng phải quan tâm chăm sóc cho những người khuyết tật.
Nếu Việt Nam mình khai thác được cái lượng khách khuyết tật như thế.
Thì sẽ rất là một lợi thế cho ngành du lịch Việt Nam.
Ngày nay, các nước trên thế giới đều nhận thức được.
Du lịch là một ngành công nghiệp không khói, mang lại nguồn lợi lớn cho đất nước.
Tạo thêm nhiều việc làm cho các dịch vụ liên quan đến du lịch.
Và để có thể thúc đẩy du lịch tiếp cận, tạo ra một môi trường du lịch thân thiện và thuận lợi.
Thì cần phải có thêm nhiều yếu tố.
Tuy nhiên, việc có thể làm ngay trước mắt là tích cực cải tạo khả năng tiếp cận.
Tại một số địa điểm du lịch.
Bên cạnh việc đáp ứng đúng yêu cầu kỹ thuật.
Của các đường tiếp cận hay công trình tiếp cận cũng cần tăng cường tham vấn.
Lấy ý kiến từ cộng đồng người khuyết tật, những người trực tiếp sử dụng dịch vụ.
Để có thể có được những sản phẩm, dịch vụ hiệu quả và thiết thực nhất.
Quý vị và các bạn thân mến, trên thực tế vẫn còn tồn tại những khó khăn.
Đối với người khuyết tật khi đi du lịch.
Nhưng hệ thống đường xá thì vẫn còn nhiều chỗ chênh lệch lớn về độ cao.
Các xe buýt, taxi thì chưa có thang nâng để giúp người sử dụng xe lăn được lên xuống một cách dễ dàng.
Còn tại các điểm du lịch, phần lớn thì vẫn là các bậc tam cấp mà chưa có đường dốc thoải.
Hoặc có nhưng vẫn chưa đúng tiêu chuẩn kỹ thuật, chưa có nhà vệ sinh tiếp cận.
Và để giúp người khuyết tật được đảm bảo quyền lợi của mình.
Các quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về xây dựng công trình đảm bảo người khuyết tật tiếp cận sử dụng.
Đã được Bộ Xây dựng ban hành vào năm hai nghìn.
Theo đó, quy định này quy định các yêu cầu kỹ thuật bắt buộc phải tuân thủ khi xây dựng mới.
Hoặc cải tạo các công trình xây dựng để đảm bảo người khuyết tật tiếp cận sử dụng.
Những quy định chung của quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về xây dựng công trình đảm bảo người khuyết tật tiếp cận sử dụng nêu rõ.
Các công trình xây dựng để đảm bảo cho người khuyết tật tiếp cận sử dụng bao gồm.
Nhà chung cư, công trình công cộng, trụ sở làm việc của cơ quan nhà nước.
Cơ sở khám chữa bệnh, cơ sở giáo dục dạy nghề, công trình văn hóa thể dục thể thao.
Công trình khách sạn, thương mại dịch vụ, nhà ga, bến tàu, bến xe, đường, hè phố, hầm đi bộ, cầu vượt.
Và các công trình hạ tầng kỹ thuật và tiện ích đô thị khác, nhà tang lễ, nghĩa trang, nhà vệ sinh công cộng.
Điểm chờ xe buýt, máy rút tiền tự động, điểm truy cập Internet công cộng.
Phần 2. Quy định kỹ thuật trong quy chuẩn 2.2. Đường vào công trình trong mục quy định kỹ thuật ghi rõ.
Khi thiết kế đường dốc phải tuân theo các quy định sau. Độ dốc không lớn hơn 1/12.
Chiều rộng đường dốc không nhỏ hơn 1.200 mm. Chiều dài đường dốc không lớn hơn 9.000 mm.
Khi lớn hơn 9.000 mm phải bố trí chiếu nghỉ.
Tại điểm bắt đầu và kết thúc đường dốc phải có khoảng trống có kích thước không nhỏ hơn 1400 mm x 1400 mm.
Để xe lăn có thể di chuyển được.
Bề mặt đường dốc phải cứng, không được gồ.
Ghề và không trơn trượt.
Hai bên đường dốc phải bố trí lan can tay vịn liên tục.
Nếu một bên đường dốc có khoảng trống thì phía chân lan can, tay vịn phải bố trí gờ an toàn hoặc bố trí rào chắn.
Tay vịn phải được lắp đặt ở độ cao 900 mm so với mặt sàn.
Nếu bố trí tay vịn 2 tầng thì tay vịn phía dưới phải lắp đặt ở độ cao 700 mm so với mặt sàn.
Ở điểm đầu và điểm cuối đường dốc, tay vịn phải được kéo dài thêm 300 mm.
Khoảng cách giữa tay vịn và bức tường gắn không nhỏ hơn 40 mm.

6.3.1.
Trong các công trình công cộng phải có tối thiểu một phòng vệ sinh cho người khuyết tật.
Và không nhỏ hơn 5% tổng số phòng vệ sinh.
Đối với khu vệ sinh công cộng, tối thiểu phải có một phòng vệ sinh dành cho người khuyết tật.
Chú thích: phòng vệ sinh dành cho người khuyết tật cần có sự trợ giúp của người đi cùng thì không phân biệt giới tính. 2.6.
Bề mặt sàn khu vệ sinh không được trơn.
Khu vệ sinh dành cho người khuyết tật phải có biển báo, biển chỉ dẫn và có hệ thống thông báo bằng âm thanh theo quy ước quốc tế.
Buồng phòng trong khách sạn, nhà nghỉ.
Đối với khách sạn, nhà nghỉ dưới 100 phòng, phải có ít nhất 5% số phòng đảm bảo người khuyết tật tiếp cận sử dụng.
Nếu cứ có thêm 100 phòng thì phải có thêm một phòng dành cho người khuyết tật.
Trong phòng ngủ dành cho người đi xe lăn phải dành khoảng không gian có kích thước tối thiểu 1400 mm x 1400 mm về một phía của giường ngủ để di chuyển xe lăn.
Đối với công trình không có thang máy, các phòng dành cho người khuyết tật phải bố trí ở dưới tầng trệt, tầng 1.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin, truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtina@nhandan.org.vn.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.